Trong xã hội hiện đại hôm nay, những giá trị về lịch sử, văn hóa truyền thống vẫn luôn được coi là hồn cốt của mỗi quốc gia, mỗi dân tộc, yêu mến, trân trọng và tự hào về những giá trị truyền thống.
Những thành viên của câu lạc bộ Quý bà Thanh Lịch Đông Anh đã không ngừng sáng tạo để tiếp nối mạch nguồn, vun đắp những giá trị văn hóa ngàn đời của cha ông.
Quý bà Thanh Lịch huyện Đông Anh chúng tôi thành lập là phương châm là vui, khỏe và lan tỏa kết nối yêu thương.
Và lá lành đùm lá rách, vâng, và cũng rất là đoàn kết với nhau.
Chúng tôi thành lập từ một đơn vị nhỏ bé mà đến giờ được hơn 200 hội viên thế này là chúng tôi rất phấn khởi.
Cùng là yêu văn nghệ, yêu thể dục thể thao và cũng có cái tấm lòng từ thiện.
Chúng ta tôn vinh lên cái vẻ đẹp của người phụ nữ Việt Nam dù ở lứa tuổi nào.
Để có cái điều lan tỏa những điều đẹp nhất của người phụ nữ đến với trong nước và cũng như là ngoài nước.
Đến nay, câu lạc bộ Quý bà Thanh Lịch Đông Anh quy tụ được nhiều hội viên sinh hoạt tích cực trong các hoạt động của câu lạc bộ.
Đây còn là nơi lan tỏa mạnh mẽ thông điệp của người phụ nữ Việt Nam.
Vừa hội tụ đủ các yếu tố, vừa thanh lịch, vừa duyên dáng, tài năng.
Đảm việc nước, giỏi việc nhà.
Bên cạnh đó, câu lạc bộ Quý bà Thanh Lịch Đông Anh còn tích cực thực hiện các hoạt động.
Giúp đỡ người nghèo, tham gia công tác bảo đảm an sinh xã hội.
Đồng thời tổ chức các hoạt động nâng cao đời sống văn hóa tinh thần.
Tạo sân chơi lành mạnh, bổ ích cho hội viên.
Góp phần thực hiện mục tiêu giảm nghèo và bảo đảm an sinh xã hội tại địa phương.
Tôi đã sinh hoạt ở câu lạc bộ của Quý bà Thanh Lịch Đông Anh được 4 năm nay.
Thì tôi thấy vào câu lạc bộ này nó có rất nhiều ý nghĩa.
Nó đã đem lại một cái sự tự tin cho mỗi một quý bà.
Tức là chúng tôi thấy được cái giá trị của những người phụ nữ tầm tuổi trung tuổi như bọn tôi.
Sẽ lấy được niềm tin trong cuộc sống và nó ý nghĩa hơn.
Tức là mình sẽ được học hỏi được nhiều điều rất là mới lạ.
Từ chị em trong các câu lạc bộ của mình cũng như là đi giao lưu các câu lạc bộ bạn.
Tức là học được rất là nhiều cái điều mới.
Thấy cuộc sống đầy ý nghĩa, đầy đáng yêu.
Và cũng thấy mình nó trẻ trung ra, khỏe mạnh ra.
Và thiện nguyện thì chúng tôi cũng làm được những cái việc mà chị em cũng thấy được rất là tự hào.
Cũng như là thí dụ như là nuôi được các cháu mồ côi rồi gia đình khó khăn đấy.
Thì chị em cũng đóng góp vào dù là ít dù nhiều nhưng là tấm lòng của mỗi người.
Những ngày thương binh liệt sĩ như 27 tháng 7.
Thì chị em cũng tổ chức những cái buổi lễ như thế.
Vừa là tặng quà cho các mẹ, vợ thương binh liệt sĩ.
Và cũng ca múa nhạc cho các cựu chiến binh.
Tức là tặng với những cái tiết mục rất là hoành tráng và rất là ý nghĩa.
Cũng được mọi người rất là hoan nghênh.
Chúng tôi cũng đã tập hợp lại tất cả những anh chị em.
Những chị em mà có niềm đam mê về nghệ thuật.
Và luôn luôn mong muốn mình được.
Tham gia giao lưu và học hỏi cùng nhau.
Để nâng cao cái cuộc sống của mình.
Làm thế nào cho sống vui, sống khỏe, sống có ích.
Và đồng thời cũng muốn lan tỏa tất cả những tình yêu thương của mình.
Những cái niềm đam mê của mình.
Đến với tất cả các tầng lớp, các con, các cháu.
Mong sao các con các cháu hãy nhìn vào và nhìn thấy các mẹ của mình.
Mặc dù tuổi cao nhưng vẫn vui tươi hồn nhiên.
Và tăng thêm cái sức khỏe của mình.
Để có một cuộc sống rất là có ích.
Cho xã hội.
Đặc biệt, hưởng ứng chương trình Mẹ đỡ đầu.
Do Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phát động.
Từ tháng 10 năm 2021.
Với mong muốn san sẻ tình cảm ấm áp.
Mang yêu thương, niềm vui đến với các em nhỏ mồ côi.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Bằng tình thương, trách nhiệm của cá nhân và tập thể.
Câu lạc bộ Quý bà Thanh Lịch Đông Anh.
Đã mang đến cho trẻ em mồ côi điểm tựa.

Cũng như tình yêu thương.
Câu lạc bộ đã nhận là mẹ đỡ đầu.
2 năm cho em Trần Hoàng Long.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Tại thôn Tằng My, xã Nam Hồng.
Huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Em xin cảm ơn các hội phụ nữ ạ.
Em cảm thấy là rất là vui mừng.
Vì nhận được cái món quà này của các cô ạ.
Và chắc chắn là sẽ giúp ích được cho gia đình em rất nhiều ạ.
Có thể nói.
Câu lạc bộ đã thật sự để lại dấu ấn sâu sắc.
Và tạo sức lan tỏa mạnh mẽ.
Đến cán bộ hội viên phụ nữ.
Cũng như cộng đồng dân cư.
Trong công tác chăm lo, giúp đỡ.
Đối với những phụ nữ, trẻ em nghèo.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Phát huy tinh thần trách nhiệm vì cộng đồng.
Khơi dậy tình thương yêu con người.
Trong mỗi hội viên phụ nữ.
Khơi dậy được những phẩm chất tốt đẹp.
Của người phụ nữ Việt Nam.
Trong thời kỳ hội nhập.
Cùng chia sẻ khó khăn.
Với những hoàn cảnh không may mắn hơn mình.
Những việc làm đó.
Không chỉ tạo được sự đoàn kết, gắn bó.
Trong hội viên.
Mà còn thu hút các mạnh thường quân ủng hộ.
Và cùng góp sức tham gia hoạt động.
Của câu lạc bộ.
Câu lạc bộ Quý bà Thanh Lịch huyện Đông Anh.
Cũng rất được vinh dự.
Mà được tham gia mà ủng hộ dù ít dù nhiều.
Cũng để một chút.
Để động viên cháu để bước qua những lúc khó khăn ạ.
Chúng tôi muốn lan tỏa với tất cả.
Chị em phụ nữ.
Luôn tự tin vào bản thân mình.
Và hãy đóng góp cho xã hội.
Cũng như cho gia đình.
Đến những lúc nào mình còn có thể.
Trao những yêu thương.
Những gì đó.
Để cho mình.
Cho cuộc sống cho nó có ý nghĩa.
Ví dụ như là.
Về gia đình.
Thì mình luôn là.
Hết tất cả nhiệm vụ.
Lo cho chồng.
Về xã hội.
Thì mình vẫn còn.
Đóng góp được cái gì.
Thì mình cũng đóng góp.
Đến khi mình không có thể nữa.
Thì mình cảm thấy.
Cuộc sống này.
Cho nó có ý nghĩa.
Và mong tất cả chị em.
Đã trung tuổi rồi.
Có niềm tin.
Yêu đời trong cuộc sống.
Làm sao để cho.
Xây dựng cuộc sống mình.
Nó khỏe mạnh.
Đấy cũng là một cái cống hiến.
Cho xã hội.
Và cống hiến cho gia đình.
Chúng ta hãy sống.
Một cuộc đời.
Thật có ý nghĩa.
Hãy bao dung độ lượng.
Hãy đem những cái năng lượng tích cực.
Để lan tỏa đến.
Mọi thế hệ.
Để xứng đáng với.
Là con cháu.
Của Bà Trưng Bà Triệu.
Có thể thấy.
Thông qua những buổi gặp mặt.
Giao lưu văn nghệ.
Đã giúp các thành viên.
Trong tổ chức hội.
Thêm gắn kết.
Tạo động lực.
Để sống vui.
Và làm nhiều việc thiện hơn nữa.
Để giúp đỡ được nhiều hơn.
Những hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn huyện.